Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện cấp ủy, chính quyền các quận huyện và đông đảo người dân đã phát động lễ ra quân tháng thành phố sạch, thành phố văn hóa, mừng xuân Canh Tý 2020, mừng Đảng 90 năm.
Lễ phát động tập trung vận động nhân dân tổng vệ sinh, dọn dẹp rác thải tồn đọng trước khu vực nhà ở, cơ quan, trên vỉa hè, trang trí cây xanh, tạo mảng xanh và giữ gìn vỉa hè, lề đường thông thoáng, Dựng nếp sống văn minh đô thị. duy trì thực hiện phong trào 15 phút vì thành phố văn minh, sạch đẹp, góp phần tạo không gian sạch đẹp để phục vụ người dân vui xuân đón Tết.
Trên địa bàn tp hcm mới chỉ có 30% khu phố đạt tiêu chí bảo đảm vệ sinh môi trường.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân mong muốn trong năm 2020, với sự đồng lòng hưởng ứng của người dân, thành phố phấn đấu nâng tỷ lệ này lên 90%.
Để đạt được mục tiêu này, mỗi khu phố cần duy trì thường xuyên hoạt động dọn vệ sinh môi trường sinh hoạt chung, các cấp chính quyền, sở ngành quan tâm, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng thu gom rác dân lập.